Người được giao trọng trách phát biểu đề dẫn cho diễn đàn năm nay là Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.

Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.